Đại diện Ủy ban nhân dân xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định sáng nay xác nhận.
Vào lúc 18 giờ tối qua, trên địa bàn xảy ra một vụ đuối nước khiến 4 người trong một gia đình bị mất tích trên sông Đào.
Thời điểm trên, bà Mây 36 tuổi cùng với con gái và hai người cháu độ tuổi từ 8 đến 12 tuổi ra bờ sông Đào.
Thuộc khu vực thôn Nhất Thanh, xã Nam Phong chơi.
Tại đây, con và hai cháu của bà Mây xuống sông tắm bị đuối nước.
Phát hiện sự việc, bà Mây xuống sông cứu con và hai cháu nhưng cả bốn người bị mất tích sau đó.
Tiếp nhận thông tin, chính quyền xã Nam Phong đã huy động lực lượng tổ chức tìm kiếm.
Trong đó một tổ lặn cùng với 5 thuyền đã làm việc xuyên đêm, thế nhưng đến sáng nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân nào.
Việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn hơn khi mà sáng nay địa bàn thành phố Nam Định có mưa rất lớn, nước sông Đào dâng cao.